Vừa qua, các bác sĩ khoa ngoại tổng hợp, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang đã cấp cứu thành công.
Cho một bệnh nhân được chẩn đoán tác động mạch chi dưới cấp.
Đây là bệnh lý phức tạp, nếu không được chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Nguy cơ bị cắt cụt chi thể để lại di chứng nặng nề cho bệnh nhân.
Bệnh nhân là tvt, nam 34 tuổi, có tiền sử hội chứng thận hư, bỏ điều trị một năm nay.
Vào viện khám vì tình trạng đau chân trái đột ngột, đau tăng liên tục vào giờ thứ sáu của bệnh.
Khi vào viện, bệnh nhân có các triệu chứng đau dữ dội chân trái, dị cảm bất thường.
Tại khoa cấp cứu, bệnh nhân có những triệu chứng như đầu chi lạnh, màu chi nhợt.
Không bắt được mạch từ động mạch bẹn trái, mất vận động chân trái.
Kết hợp với các kết quả cận lâm sàng, bệnh nhân được chẩn đoán tắc động mạch chân trái cấp tính giờ thứ sáu.
Qua đánh giá tại khoa cấp cứu và hội trần bác sĩ chuyên khoa.
Bệnh viện đã khởi động quy trình cấp cứu báo động đỏ, chỉ định can thiệp tố cấp cứu.
Nhằm lấy huyết khối, tái tưới máu tươi chân trái.
Mục tiêu của cuộc mổ là nhằm bảo tồn chi thể tối đa cho người bệnh, tránh nguy cơ cắt cụt chi.
Bác sĩ Nguyễn Văn Lâm, khoa ngoại tổng hợp, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang cho biết.
Sau khi phẫu tích, bộc lộ hệ động mạch của bệnh nhân.
Ekip đánh giá thấy toàn bộ động mạch từ động mạch trậu ngoài trái cho đến đùi trung trái hoàn toàn không có nhịp mạch.
Đây là nguyên nhân gây ra tình trạng thiếu máu cấp tính của bệnh nhân.
Bác sĩ Lâm cho biết, ekip mổ đã tiến hành mở mạch, đoạn động mạch đùi chung.
Dùng dụng cụ lấy được nhiều dây của huyết khối từ động mạch chậu ngoài cho đến ngã ba đùi trái.
Sau can thiệp, ngay trong mổ hệ thống cơ vùng đùi, cẳng chân trái đã được tưới máu tốt.
Có khả năng bảo tồn chi thể cho người bệnh.
Sau mổ, bệnh nhân được khảo sát hệ thống mạch máu toàn cơ thể.
Kết quả cho thấy hệ động mạch chân phải của bệnh nhân cũng hẹp gần hoàn toàn từ động mạch chậu gốc.
Bệnh nhân tiếp tục được điều trị nội khoa kiểm soát nguy cơ đông máu.
Song song với đó là tái điều trị hội chứng thận hư.
Hiện tại, sau hơn 20 ngày điều trị, bệnh nhân đã được xuất viện với đôi chân lành lặn.
Theo bác sĩ Nguyễn Văn Lâm, tình trạng thuyên tắc động mạch chậu cấp do khối huyết mạch từ tim vô cùng nguy hiểm và khẩn cấp.
Nếu không được chẩn đoán và điều trị kịp thời, tình trạng thiếu máu cấp có thể gây ra rất nhiều biến chứng nặng nề cho người bệnh.
Trong đó biến chứng nguy hiểm nhất đó là hoại tử chi thể không thể hồi phục.
Khi đó các bác sĩ sẽ phải tiến hành cắt cụt chi cho người bệnh nhằm bảo toàn tính mạng.
Đó là một quyết định nặng nề với cả bác sĩ và người bệnh.
Thuyên tắc động mạch do huyết khối tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ biến chứng nguy hiểm có thể xảy ra.
Người bệnh cần được kiểm soát tốt các bệnh lý mạng tính, duy trì thuốc đông máu có chỉ định.
Khi có những biểu hiện đau dữ dội quá mức, dị cảm bất thường, tê bì, có cảm giác đau, vận động, chi thể diễn biến nhanh.
Cần phải đến ngay cơ sở y tế có chuyên khoa tim mạch nhằm được hướng dẫn điều trị kịp thời.
Tắc động mạch nuôi chi cấp tính có thể xảy ra do vật tắc nghẽn từ một nơi khác trong hệ tuần hoàn đi tới trong nghẽn động mạch cấp tính.
Bên cạnh đó, nó có thể xảy ra hình thành cục máu đông ngay tại chỗ nối động mạch bị tắc trong huyết khối động mạch cấp tính.
Chia sẻ bệnh động mạch chi dưới, bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thu Trang, khoa tim mạch, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội cho biết. Động mạch chi dưới là một bệnh lý gây ra do các mảng xơ vữa tiến triển làm hẹp hoặc là tắc hoàn toàn cái động mạch của chi dưới, gây ra cái tình trạng thiếu máu phần chi dưới của người bệnh. Bệnh động mạch chi dưới thì là hậu quả của nhiều các bệnh lý toàn thân khác nhau, hay gặp nhất ở những trường hợp bệnh nhân bị bệnh tăng huyết áp hoặc là rối loạn mỡ máu hoặc là bệnh lý tiểu đường. Những cái bệnh lý đó khi mà mình kiểm soát không được tốt hoặc là ở những cái nhóm đối tượng mà có lối sống không lành mạnh, béo phì, thừa cân. Triệu chứng hay gặp nhất của bệnh động